Tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã phối hợp với Bộ Công Thương.
Tổ chức lễ công bố hoàn thành dự án đưa điện lưới quốc gia ra xã đảo Nhơn Châu bằng cáp ngầm.
Dự án cấp điện từ hệ thống điện quốc gia cho xã đảo Nhơn Châu nhằm bảo đảm cung cấp điện ổn định.
Đáp ứng nhu cầu sử dụng điện cho sản xuất và sinh hoạt, thúc đẩy phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Xóa đói giảm nghèo, nâng cao trình độ dân trí cho nhân dân trên đảo.
Đặc biệt dự án sẽ góp phần giữ vững an ninh quốc phòng, chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Toàn bộ dự án có tổng mức đầu tư gần 351 tỷ đồng, trong đó vốn do Liên minh châu Âu EU tài trợ là 280 tỷ đồng.